Mỹ đã phủ quyết một dự thảo của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kêu gọi ngừng bắn giữa quân đội Israel và phong trào Hamas của Palestine.
Dự thảo này được Brazil biên soạn nhằm mục đích cho phép viện trợ nhân đạo tiếp cận dải Gaza.
Cuộc bỏ phiếu dự thảo đã hai lần bị trì hoãn trong vài ngày qua, trong bối cảnh Mỹ cố gắng tạo điều kiện cho các hoạt động viện trợ đến Gaza.
Đã có 12 thành viên bỏ phiếu ủng hộ dự thảo, trong khi Nga và Anh bỏ phiếu trắng.
Trong diễn biến liên quan, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tuyên bố không chấp nhận bất kỳ sửa đổi nào của Liên bang Nga đối với dự thảo nghị quyết của Brazil về Trung Đông nói trên.
Hôm 16 tháng 10, Nga đã đề xuất hai sửa đổi đối với dự thảo nghị quyết, theo đó kêu gọi ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức và lên án các cuộc tấn công bừa bãi vào dải Gaza.
Sau vụ tấn công vào bệnh viện Al-Ahli ở Gaza, Nga đã bổ sung bản sửa đổi mới nhất bằng một lời lên án riêng đối với vụ tấn công này.
Israel sẽ cho phép hàng hóa cứu trợ chuyển từ phía Ai Cập vào dải Gaza. Đây là thông báo mới được Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đưa ra, trong đó nêu rõ chỉ có thực phẩm, nước uống và thuốc thang được phép đưa vào dải Gaza.
Thông báo nêu rõ theo đề nghị của Tổng thống Mỹ Joe Biden, Israel sẽ không chặn nguồn cung cấp hàng hóa cứu trợ nhân đạo từ Ai Cập cho dải Gaza.
Hàng hóa cứu trợ sẽ được phép đưa vào cho người dân ở phía nam dải Gaza.
Miễn là không đến tay Hamas. Ngoài ra, Israel sẽ không cho phép hàng cứu trợ từ lãnh thổ của nước này sang dải Gaza cho tới khi các con tin người Israel được trả về nước.
Trong vài ngày vừa qua, nhiều tấn hàng cứu trợ từ các nước và Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tới cửa khẩu Rafah, chờ tiếp cận vùng lãnh thổ Palestine từ phía Ai Cập.
Ngoại trưởng Ai Cập cho biết chính phủ nước này và tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ Ai Cập sẽ phối hợp với Liên Hợp Quốc giám sát việc cung cấp viện trợ nhân đạo cho dải Gaza hiện đang bị phong tỏa.